Thông tin từ Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Đà Nẵng cho biết, Quỹ Y tế Quốc tế Hàn Quốc vừa có thư thông báo.
Sẽ cung cấp khoản viện trợ không hoàn lại là 600.000 đô la Mỹ cho thành phố Đà Nẵng nhằm triển khai dự án nâng cao năng lực.
Và hỗ trợ kỹ thuật cho hệ thống quản lý thiết bị y tế của Bệnh viện Đà Nẵng tại Việt Nam.
Việc triển khai dự án sẽ góp phần tích cực trong công tác đào tạo, bồi dưỡng cho đội ngũ kỹ sư y sinh học.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng, bảo đảm tốt công tác vận hành, bảo trì và quản lý trang thiết bị y tế liên quan đến dự án.
Trung tâm khu vực miền Trung về y học hạt nhân và xạ trị.